Thưa quý vị, vào khoảng 16 giờ chiều ngày hôm qua, 145 thai phụ và 3 trẻ em được về trước bằng máy bay.
Từ sân bay Tân Sơn Nhất, thành phố Hồ Chí Minh đã về đến sân bay Chu Lai, tỉnh Quảng Nam.
Và cũng trong chiều ngày hôm qua, 122 thai phụ và 23 trẻ em còn lại cũng đã được đón bằng xe ô tô.
Xuất phát từ bến xe miền Đông, dự kiến sẽ về đến tỉnh Quảng Ngãi vào ngày hôm nay.
Tất cả các trường hợp được đón về quê lần này đều xét nghiệm bằng phương pháp real time PCR.
Có kết quả âm tính với virus SARS-CoV-2 đã qua 48 giờ kể từ khi lấy mẫu.
Ngay khi về đến tỉnh Quảng Ngãi, các thai phụ và trẻ em được đưa đến khu du lịch sinh thái Thiên Đàng.
Xã Bình Thạnh, huyện Bình Sơn để cách ly tập trung 14 ngày theo quy định.
Mọi chi phí vận chuyển, xét nghiệm, ăn ở trong thời gian cách ly đều được tỉnh Quảng Ngãi hỗ trợ.
Theo ông Đặng Văn Minh, Chủ tịch Ủy ban Nhân dân tỉnh Quảng Ngãi.
Sau khi đón chị em phụ nữ mang thai về đến sân bay Chu Lai, tỉnh Quảng Ngãi.
Giao Sở Giao thông Vận tải, Y tế, Công an đưa đón chị em về khu du lịch để cách ly tập trung.
Nếu chị em nào đã tiêm đủ hai mũi vaccine qua 14 ngày.
Có kết quả âm tính thì có thể về cách ly tại nhà chứ không phải cách ly tập trung.